Theo các chuyên gia về khí tượng thủy văn, thì sau mỗi đợt nắng nóng kéo dài, khả năng thời tiết có rông sét sẽ cao hơn.
Vì vậy người dân cần hết sức lưu tâm khi có mưa bão, tránh xảy ra những tai nạn thương tâm do bị sét đánh gây ra.
Ngày 29 tháng 5, anh Ina Hờ Long, 33 tuổi, tỉnh Đắk Lắk, đang làm ruộng cách nhà khoảng 1 km.
Thì bất ngờ bị tia sét đánh trúng người, khiến anh bị thương nặng, cháy xém tóc và vùng đầu, ngực.
Chỉ ngay sau đó khoảng 30 phút, anh Hờ Gốc Ca Mân, 48 tuổi, ngụ cùng xã, đang làm ruộng cách đó khoảng 500 mét.
Cũng bị sét đánh thẳng vào người khiến anh gục xuống và tử vong tại chỗ.
Đây chỉ là hai trong số rất nhiều ca tử vong hoặc bị thương vì sét đánh từ đầu năm 2018 đến nay.
Thế nhưng thực tế nhiều người dân vẫn còn chủ quan, không mấy lưu tâm đến hiện tượng thời tiết này.
Chính vì vậy những vụ việc đáng tiếc vẫn còn xảy ra.
Theo các chuyên gia, hậu quả mà sét đánh.
Nghiêm trọng thế nào, điều đó ai cũng có thể hiểu.
Nhưng đề phòng ra sao để không bị xét đánh, người dân cần phải chú ý.
Khi mà chúng tôi đưa ra các cảnh báo về khả năng có giông, khả năng có lốc.
Thì mọi người cũng phải nên lưu ý.
Và khi mà nhìn thấy xung quanh trời tự nhiên đen kịt, cơn giông ùn ùn kéo đến.
Tức là lúc mà đã các cái trận giông sét nó bắt đầu xảy ra.
Thì bà con trước hết là phải trú ở những cái nơi mà có cái cột thu lôi.
Tức là sét nó sẽ không thể đánh được. Đây là một cái điểm.
Quan trọng thứ hai là không trú ở dưới các gốc cây to, những nơi quang đãng ở ngoài đồng.
Ngoài cánh đồng ấy.
Nếu mà ra ngoài cánh đồng thì nên là trong trường hợp đấy thì có thể mình nằm xuống mặt đất.
Hoặc là mình ngồi xuống thì cái nguy cơ bị sét đánh nó cũng giảm đi.
Đặc biệt là không được sử dụng cái điện thoại di động.
Trong trường hợp có giông sét thì chúng ta nên rút tivi, rút các thiết bị điện của chúng ta ra khỏi cái ổ cắm.
Theo các chuyên gia khí tượng, sét đánh thường xuất hiện từ tháng.
và đặc biệt là khi chúng ta có thể xét đánh
Sau mỗi đợt nắng nóng kéo dài thì nguy cơ xảy ra rông sét sẽ cao hơn.
Và trong thời gian tới, hiện tượng thời tiết này sẽ vẫn còn tiếp diễn.
Vì vậy, người dân cần hết sức lưu tâm để bảo đảm an toàn.
Kết thúc một cái đợt nắng nóng bao giờ cũng có những đợt giông sét rất mạnh.
Giông sét cũng hay xảy ra vào cái giai đoạn chiều và tối.
Lúc mà các cơn giông, các cái đám mây đối lưu nó hoạt động mạnh.
Thì cái đấy cũng là cái thời điểm bà con cần phải lưu ý.
Để hạn chế tình trạng sét đánh trong mùa mưa.
Ngay lúc này, mỗi người dân cần phải nâng cao ý thức.
Tự bảo vệ mình khi có rông sét xảy ra để tránh những thiệt hại đáng tiếc về người và tài sản.